Trong nhiều năm qua, tình trạng xe ô tô tìm cách chạy vào tuyến đường dân sinh thuộc thôn Viêm Tây 1, xã Điện Thắng Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để tránh nộp thu phí tại trạm thu phí BOT Điện Bàn, gây nguy cơ tai nạn giao thông và làm mất an ninh trật tự ở địa phương.
Không chỉ ô tô lưu thông theo hướng từ Nam ra Bắc để tránh trạm thu phí, mà ở hướng ngược lại thì các tài xế cũng bất chấp nguy hiểm, chạy ngược chiều trên quốc lộ 1A rồi rẽ vào tuyến đường dân sinh để khỏi phải nộp phí.
Hành vi của nhiều người điều khiển ô tô như thế thì đã khiến cho gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông đáng tiếc và gây bức xúc cho người dân tại địa phương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Đây là con đường dân sinh thôn Viêm Tây 1, xã Điện Thắng Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, chỉ nằm cách trạm thu phí BOT Điện Bàn khoảng vài chục mét.
Nhiều năm nay đây chính là con đường chui cho các tài xế ô tô tránh trạm thu phí.
Chỉ cần chạy một vòng hơn 1 km, các tài xế đã không phải tốn khoản phí phải nộp khi qua trạm thu phí.
Mỗi ngày có hàng trăm ô tô chạy vào đường dân sinh như thế này khiến người dân địa phương vô cùng bức xúc.
Chạy ô xuồng nhỏ kéo đi có bại luôn.
Hắn chạy là bất bất bất bất sợ mấy đứa con nít đi qua đi liệu có sợ đi hạt rồi nè.
Quá chừng chừng luôn, sợ xe thôi chứ sợ gì đâu.
Giờ đi xe đây cũng sợ nữa.
Thời gian qua, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã nhiều lần ra quân xử lý các phương tiện vi phạm lỗi đi ngược chiều trên quốc lộ 1A, khu vực trạm thu phí.
Tuy nhiên, việc xử lý chưa triệt để, thường xuyên nên khi không có lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra.
Thì các tài xế lại đi vào con đường làng tránh trạm thu phí.
Sau khi cái trạm thu phí ở phía Bắc tại Điện Thắng nâng cái phí lên.
Thì nó xuất phát.
Một số trường hợp xe từ Đà Nẵng vào phía Nam.
Thì cái người điều khiển đi vào cái đường ngược chiều.
Để đi vào một cái đường bê tông, sau đó ra lại cái quốc lộ.
Thì việc này chúng tôi đã phát hiện.
Và chúng tôi đã tổ chức cái lực lượng tuần tra kiểm soát để xử lý.
Và chúng tôi đã làm việc với cái ban quản lý của cái trạm BOT này.
Và trạm BOT cũng đã có một cái biển cảnh báo nhắc nhở.
Đối với người điều khiển là không đi vào đường ngược chiều.
Chúng tôi tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý đáng kể.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng có biện pháp xử lý tình trạng tránh trạm thu phí.
Thì người dân địa phương đã tự dựng lên một rào chắn để hạn chế các loại xe tải.
Xe khổ lớn đi vào làng.
Còn đối với ô tô cỡ nhỏ thì vẫn chui qua được rào chắn này.
Nên người dân địa phương đành bất lực.
Thiết nghĩ đã đến lúc các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Cần phối hợp kiểm tra, xử lý triệt để tình trạng này.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 1A.